Hôm nay 19 tháng 5, kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Ngày 19 tháng 5 năm 1890, ngày 19 tháng 5 năm 2000.
Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ để lại cho dân tộc ta một sự nghiệp cách mạng vĩ đại.
Mà còn để lại cho toàn Đảng, toàn dân ta một di sản cao quý.
Đó là tấm gương sáng ngời về phẩm chất đạo đức cao đẹp.
Suốt đời hy sinh phấn đấu quên mình cho đất nước và hạnh phúc của nhân dân.
Nhân dịp kỷ niệm 128 năm ngày sinh của người, sáng nay Đoàn Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh đã dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại bến Nhà Rồng, nơi cách đây 107 năm ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước.
Tham dự lễ dâng hương có các đồng chí Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trương Vĩnh Trọng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, bà Trương Mỹ Hoa, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Nguyên Phó Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Đã đến dâng hương ngày sinh nhật Bác.
Đoàn đại biểu đã thành kính dâng lên vòng hoa tươi thắm và những nén hương thơm.
Kính cẩn nghiêng mình tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người đã công hiến suốt đời vì nền độc lập tự do của dân tộc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đứng trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hồ Chí Minh xin hứa với Bác.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố sẽ đoàn kết trên dưới một lòng.
Quyết tâm xây dựng thành phố Hồ Chí Minh có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình, cùng với cả nước và vì cả nước.